Dương Kinh, thành phố Hải Phòng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Còn về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Đạt, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 10B trên 9 trên 67 Kiều Sơn, phường Đằng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/322 Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.